nhận thức được là nằm trong môi trường rất là độc hại và mình phải giữ gìn xử lý chất thải triệt đẻ

Sở thực hiện công tác quản lý chất thải nguy hại theo đúng quy định. Làm việc trong môi trường độc hại này, bản thân tôi và tất cả cán bộ công nhân viên trong công ty này nhận thức được.
Theo thống kê, thành phố đã cấp được khoảng hơn 2.000 sổ đăng ký chủ nguồn thải chất thải nguy hại.
Đồng thời, tăng cường thực hiện công tác thanh tra, kiểm tra nhằm hướng dẫn và giám sát các cơ sở.
Thực hiện công tác quản lý chất thải nguy hại theo đúng quy định.
Có thể thấy, việc xử lý chất thải nguy hại ở Hà Nội đều có những quy trình và quy chuẩn nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, mọi thứ chỉ là lý thuyết nếu như người thực hành quy trình đó không tuân thủ.
Đã có không ít trường hợp vì lợi nhuận mà bỏ qua các khâu xử lý chất thải nguy hại.
Khiến cho môi trường bị tác động rất xấu.
Chính vì thế, đồng hành với nâng cao công nghệ chính là việc siết chặt công tác quản lý con người.
Để giảm ách tắc giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều cầu vượt, hầm chui và đường nhánh mới được xây dựng.
Thế nhưng đoạn đường gồm hầm chui cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh tiếp tục là điểm đen.
Khiến người dân thành phố cảm thấy không hài lòng.
Từ khi thông xe kỹ thuật từ ngày
Tháng 4 năm 2002 đến nay, việc sửa chữa diễn ra nhiều lần và chưa có hồi kết.
Công trình cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh, đoạn Lê Thánh Tôn nối dài.
Được kỳ vọng giải quyết lượng xe từ hướng Biên Hòa vào thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Với chiều dài hơn 618 m, trong đó phần cầu vượt với 55,1 m, cầu dẫn hơn 563 m.
Tải trọng khai thác là 30 tấn, kinh phí dự toán đã là 29 tỷ đồng.
Đây là công trình có tuổi thọ vĩnh cửu.
Tuy nhiên, ngay từ khi bắt đầu được đưa vào sử dụng đến nay,
Cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh đã phải sửa chữa vì lỗi của chủ đầu tư.
Ngày 11 tháng 6 năm 2002, Sở Giao thông Công chánh thừa nhận có lún nứt ở cầu Nguyễn Hữu Cảnh.
Tháng 5 năm 2003, ông Quách Văn Điệp, khi đó là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích Thanh niên xung phong thành phố.
Chủ đầu tư cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh đã nói thẳng rằng không có.
Pháp khắc phục triệt để hiện tượng lún cầu.
Khi cầu mới đưa vào hoạt động đã có dấu hiệu lún nứt tới 20 đến 30 cm.
Liên tiếp từ năm 2002 đến năm 2007, công trình liên tục gặp sự cố.
Nên công tác bàn giao giữa chủ đầu tư và Sở Giao thông Vận tải không thực hiện được.
Cuối năm 2007, Sở Giao thông Vận tải thành phố tiếp nhận tạm thời.
Và giao một đơn vị thuộc sở quản lý, bảo trì thực hiện công tác duy tu, dặm vá.
Đến năm 2015, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã được bàn giao chính thức công trình này.
Tuy nhiên, tiến sĩ Phạm Sanh, chuyên gia công trình giao thông.
Đã phải dùng từ cây cầu thảm thiết khi nhận định về chất lượng cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Trên 40 năm tôi làm cái nghề này, tôi chưa hề thấy cầu nào thảm thiết như cầu này.
Thậm chí những cái cầu giao thông nông thôn có lẽ quá là kinh khủng.
Mà do cái cầu này nó có cái tường bao xung quanh.
Thành ra cái người ta không nhận định được, không nhận dạng được.
Cái hệ kết cấu ở trong là nó đã hư hỏng rồi.
Và bây giờ khi nó phát triển hư ra sụp hết rồi.
Thì mình mới thấy hỡi ôi, đúng là trên 40 năm tôi chưa hề thấy một cây cầu nào.
Kể cả cái cầu thời Pháp mà nó kinh khủng như cái cầu Nguyễn Hữu Cảnh.
Nhưng sự thảm thiết như tiến sĩ Phạm Sanh nhận định chưa dừng lại ở đó.
Dẫu tuổi thọ cầu được tính là vĩnh cửu.
Nhưng chỉ sau 10 năm sử dụng, cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trên phần chân cầu vượt hướng từ quận Bình Thạnh vào trung tâm thành phố.
Bắt đầu bể nát, lộ ra những khoảng nứt trống hoác đáng sợ.
Các đơn vị quản lý chỉ dùng những tấm tôn để che đi khuyết điểm của cây cầu thay vì sửa chữa.
Phía bên trong dưới các cây cầu, sự hoang tàn còn nghiêm trọng hơn.
Nhiều kết cấu đã không gắn với nhau.
Nhiều tiêu chí kỹ thuật cũng đã bị vi phạm nghiêm trọng.
Chỉ cần bằng mắt thường cũng có thể nhìn thấy.
Nên chính những người dân thành phố cũng hết sức lo ngại cho sự an toàn khi tham gia giao thông. Mình thấy là những cái.

Trước phản ánh của người dân về sự xuống cấp nghiêm trọng của cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh buộc phải kiểm tra và kết luận.
Phần tường gạch khoan giữa trụ T22, T23, T24 sụp đổ.
Phần bệ trụ T23 gãy, phần xà mũ trụ nứt gãy và tách rời ra khỏi phần dầm.
Ngoài ra, phần lan can phía trên cầu thuộc khoang T22, T23.
Cũng xuất hiện vết nứt dọc.
Để đảm bảo an toàn, cấm hoàn toàn các xe có tải trọng trên 1,5 tấn.
Hoặc xe chở khách trên 16 chỗ.
Tuyệt đối cấm lưu thông làn đường bên phải.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cũng bố trí vốn.
Giao khu 2 sửa chữa các hư hỏng với tổng mức đầu tư dự kiến 12,27 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn đảm bảo giao thông năm 2000.
Đến cuối tháng 10 năm nay, công trình sửa chữa sẽ buộc phải hoàn thành.
Tuy nhiên, việc tiếp tục cho lưu thông trên cây cầu liên tục hư hỏng này.
Lại không nhận được sự đồng tình từ giới chuyên gia. Thì tôi không nghĩ đây là.